Thức dọn dẹp không gian chung. Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, tính đến ngày 18 tháng 2, Hà Nội có 161.745 bệnh nhân đang điều trị, cách ly tại nhà, chiếm 96,74% tổng số F0.
Nhiều người cho rằng sống chung một nhà với F, nhất là ở trong không gian khép kín, diện tích chật hẹp thì việc giữ an toàn cho bản thân không mắc covid 19 là rất khó.
Tuy nhiên, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Để tránh lây nhiễm khi sống cùng với F thì phải ở riêng phòng, mọi sinh hoạt như tắm giặt, ăn uống phải tách biệt với những người mắc bệnh.
Bên cạnh đó, khi chung nhà thì dù là F hay F1 cũng phải đeo khẩu trang. Đồng thời, F1 phải tự theo dõi sức khỏe của bản thân trong quá trình cách ly chung với F0.
Để hạn chế tối đa lây chéo, ông Nga khuyến cáo mọi thành viên trong gia đình nếu có F cần hạn chế nói chuyện với nhau, có thể trao đổi qua điện thoại hoặc tin nhắn.
Đặc biệt, cần lưu ý.
Ở những vị trí như bếp nấu, nhà vệ sinh, tay nắm cửa.
Nếu phải sử dụng chung nhà vệ sinh thì cả F và F1 phải có ý thức không khạc nhổ bừa bãi.
Chú ý vệ sinh thường xuyên các vị trí như tay nắm cửa nhà vệ sinh, công tắc điện để tránh virus lây lan.
Theo khuyến cáo của Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Bệnh tật Mỹ CDC, ở cùng nhà với F sẽ có nguy cơ phơi nhiễm cao.
Cần có những biện pháp phòng ngừa cụ thể như.
Hạn chế tiếp xúc với người bệnh.
CDC thông tin.
Những người mắc covid mười chín từ mức độ nhẹ đến trung bình có khả năng lây nhiễm không quá mười ngày sau khi khởi phát triệu chứng.
Người có biểu hiện nặng hơn có khả năng lây nhiễm không quá 20 ngày sau khi phát bệnh.
Đặc biệt, những người đã khỏi bệnh vẫn có thể cho kết quả dương tính trong tối đa 3 tháng sau khi nhiễm.
Xong, những cá nhân này không còn lây nhiễm trong thời gian đó.
Cách giữ an toàn cho bản thân.
Bất kể tình trạng tiêm chủng như thế nào, nếu một người cảm thấy bị ốm.
Hoặc có kết quả dương tính với virus sars cov hai ngay cả khi không có triệu chứng.
Họ vẫn nên tự cách ly bằng cách ở nhà, đeo khẩu trang, giữ khoảng cách với các thành viên trong gia đình.
Nếu chưa tiêm chủng đầy đủ, cần cẩn thận để tránh tiếp xúc với virus.
Không được chủ quan bởi ngay cả những người đã tiêm đủ vẫn có nguy cơ nhiễm bệnh.
Đặc biệt khi biến thể Omicron đang lan tràn.
Đeo khẩu trang trong nhà.
Theo CDC, nếu trong gia đình có người mắc covid mười chín.
Các thành viên nên đeo khẩu trang.
Vừa vặn, khi tiếp xúc gần F thì khẩu trang N95 và KN95 cung cấp khả năng bảo vệ tốt nhất.
Làm sạch và khử trùng nhà thường xuyên.
Nếu có thể, hãy dành một phòng ngủ và phòng tắm riêng cho người bị bệnh.
Nếu không thể tách biệt, thành viên mắc COVID-19 nên làm sạch và khử trùng các bề mặt và vật dụng sau mỗi lần sử dụng.
Nếu người bệnh không đủ sức khỏe để tự vệ sinh.
Một thành viên khác trong nhà đeo khẩu trang, găng tay để làm sạch và khử trùng khi cần thiết.
Đảm bảo phòng sinh hoạt chung được thông thoáng.
Làm xét nghiệm tại nhà.
Tiếp tục theo dõi các triệu chứng và thực hiện xét nghiệm lặp lại vài ngày một lần hoặc theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Hướng dẫn mới nhất của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ đã thay đổi thời gian cách ly.
Vì một số chuyên gia cho biết, khung thời gian dễ lây nhiễm nhất là sớm hơn.
Ủy viên Bộ Y tế Công cộng Chicago, tiến sĩ Alison Arwady cho biết.
Thời gian từ khi tiếp xúc với F đến khi nhiễm bệnh sẽ ít hơn.
Sẽ mất ít thời gian hơn để phát triển các triệu chứng, mất ít thời gian hơn để lây nhiễm.
Và đối với nhiều người cũng cần ít thời gian hơn để hồi phục, chủ yếu là nhờ đã tiêm chủng.
Bộ Y tế Công cộng Illinois cho biết CDC Mỹ quyết định thay đổi như vậy là do biến thể Omicron tiếp tục lan rộng khắp nước Mỹ.
Và dựa trên các chứng cứ khoa học hiện tại về thời gian và khoảng thời gian mà một người dễ lây nhiễm nhất.
CDC Mỹ cho biết, ngày càng nhiều bằng chứng cho thấy việc lây truyền COVID-19 thường bắt đầu từ 1 cho đến 2 ngày trước khi bắt đầu có các triệu chứng.
Và kéo dài trong 2 cho đến 3 ngày sau đó.
Tiến sĩ Awadi nói, vì dữ liệu của CDC Mỹ cho thấy sau 7 ngày, hầu như không có nguy cơ lây truyền nào vào thời điểm này.
Và trong khoảng thời gian từ 5 đến 7 ngày đó, tùy thuộc vào việc mọi người đã tiêm chủng đầy đủ hay chưa.
Nhưng nguy cơ giảm đi rất nhiều và nếu kết hợp với việc đeo khẩu trang thì nguy cơ thực sự là rất thấp.
Đối với những người không có triệu chứng, hướng dẫn của CDC Mỹ cho biết họ có khả năng lây truyền ít nhất 2 ngày trước khi xét nghiệm dương tính.
CDC Mỹ khuyến cáo những ai đã tiếp xúc với F0 nên làm xét nghiệm vào lúc 5 ngày sau khi tiếp xúc hoặc ngay khi các triệu chứng xảy ra.
Nếu có triệu chứng xảy ra, nên cách ly ngay lập tức cho đến khi có xét nghiệm âm tính.
Giám đốc Sở Y tế Công cộng Illinois, tiến sĩ Ngozi Ezike.
Nói rằng thời gian ủ bệnh có thể thay đổi.
Nhưng nếu xét nghiệm quá sớm, nên tiếp tục xét nghiệm ngay cả khi âm tính.
Vì thời gian ủ bệnh ở biến thể Omicron có thể ngắn hơn một chút, vì vậy có thể xét nghiệm sau 2 ngày.
Nhưng nếu có triệu chứng, phải xét nghiệm ngay lập tức.
Còn xét nghiệm quá sớm, chỉ sau 2 ngày, dù có kết quả âm tính thì vẫn chưa chắc chắn.
Mà cần phải xét nghiệm lại và phải để ý các triệu chứng ngứa cổ họng, đau đầu và tất cả các loại triệu chứng.
Bất cứ điều gì mới đều có thể là triệu chứng của căn bệnh mới này.
Theo hướng dẫn trước đây của CDC Mỹ, các triệu chứng COVID-19 có thể xuất hiện trong vòng từ 2 cho đến 14 ngày sau khi tiếp xúc với F0.
CDC Mỹ cho biết F có thể tiếp xúc với người khác sau khi đã cách ly 5 ngày và không còn triệu chứng.
Ở người có triệu chứng thì ngày xuất hiện triệu chứng được tính là ngày không.
Đối với người không có triệu chứng thì ngày xét nghiệm dương tính là ngày.
Cứ thế đếm tiếp 5 ngày để tính thời gian cách ly.
Một chế độ dinh dưỡng sinh hoạt hợp lý sẽ giúp cơ thể khỏe mạnh, tăng cường sức đề kháng, giúp bản thân vượt qua được bệnh tật.
Các F0, F1 khi thực hiện cách ly tại nhà cần lưu ý một số vấn đề sau để nâng cao sức khỏe.
Chế độ dinh dưỡng đảm bảo nguyên tắc cân đối và đầy đủ dinh dưỡng.
Ăn đủ số lượng, đa dạng các loại thực phẩm đảm bảo nhu cầu theo từng nhóm tuổi, bao gồm chất bột đường, chất đạm, chất béo, vitamin, khoáng chất, chất xơ và nước.
Đảm bảo ăn đủ ba bữa chính mỗi ngày, có thể ăn thêm 1 đến 3 bữa phụ.
Đảm bảo nguyên tắc chế biến hợp khẩu vị, sở thích và khả năng nhai nuốt thức ăn.
Bệnh nhân có tình trạng chán ăn, đau họng, giảm vị giác, khứu giác có thể chế biến dạng mềm, lỏng, dễ ăn và dễ hấp thu.
Thực hiện các nguyên tắc đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm trong khi mua, chế biến và sử dụng, bảo quản thực phẩm.
Trẻ em, người trưởng thành có bệnh lý nền như đái tháo đường, tim mạch, suy thận cấp, suy thận mạn cần thực hiện đúng chế độ dinh dưỡng theo tư vấn của bác sĩ hoặc cán bộ dinh dưỡng.
Đảm bảo đa dạng thực phẩm để hỗ trợ tăng cường hệ miễn dịch.
Protein, đạm, thành phần nền tảng cơ bản, cấu tạo nên tế bào và mô cơ thể, tham gia các phản ứng miễn dịch của cơ thể.
Thiếu protein sẽ bị ức chế việc hình thành kháng thể, giảm khả năng chống lại virus.
Bữa ăn trong ngày đều cần chất đạm.
Cần phối hợp cả thực phẩm giàu đạm động vật như cá, thịt gà, thịt bò, trứng, sữa và đạm thực vật.

nhóm vitamin bao gồm

Có trong dầu gan cá, nhất là ở các loại cá béo, cá trích.
Vitamin E, dầu thực vật, quả hạch, hạt hướng dương, mầm lúa mì, hạt ngũ cốc toàn phần, đậu phộng, rau bina, cải xoăn.
Acid folic có thể tìm thấy trong thịt bò, cam, các loại rau màu xanh đậm.
Vitamin B6 ở trong cá hồi, cá ngừ, các loại trái cây, rau củ đa dạng.
Vitamin B12 có ở trứng, thịt, cá, phô mai.
Kẽm, các loại sò, thịt động vật, vừng, đậu, đồng, nội tạng động vật và ngũ cốc nguyên cám.
Selen có trong nội tạng và thịt động vật.
đảm bảo đa dạng thực phẩm để hỗ trợ tăng cường hệ miễn dịch
Giúp tăng khả năng chống oxy hóa, tăng cường miễn dịch của cơ thể.
Và đã được chứng minh là có thể ức chế các hoạt động của nhiều loại virus.
Trong đó, quả họ dâu, berry, trà xanh, cần tây, hành tây, trái cây họ cam chanh bưởi.
Các loại rau gia vị như các loại húng, tía tô, súp lơ xanh, cải xanh, táo, gừng, tỏi, nghệ.
Và các loại rau lá màu xanh, dầu ô lưu, đậu nành.
Nhóm thực phẩm chứa các vi sinh vật sống có lợi cho sức khỏe, probiotics và chất xơ, prebiotics.
Đối với probiotics, ta có thể tìm thấy trong sữa chua, sữa, phô mát, dưa chua, kim chi.
Tương bần, cà pháo.
Đối với prebiotics có trong hạt óc chó, sô cô la đen, hành tây, yến mạch, táo, tỏi tây, đậu lăng đỏ.
Nhóm chất béo, đặc biệt là chất béo dầu omega 3.
Ưu tiên sử dụng những loại chất béo không no như cá, quả bơ, dầu ô liu, dầu đậu nành, dầu hướng dương.
Hơn là những chất béo no ở trong thịt mỡ, bơ thực vật, dầu dừa, phô mát.
Omega 3 là axit béo thiết yếu, cơ thể không tự tổng hợp được.
Có vai trò chống viêm và cải thiện hệ miễn dịch, có nhiều trong dầu cá, dầu gan cá tuyết, cá mòi, cá hồi, cá ba sa, cá bơn, cá trích, cá thu hay cá ngừ.
Uống đủ nước theo nhu cầu và đúng cách.
Uống 1,5 đến 2 lít nước mỗi ngày, nước đun sôi để nguội hoặc đã tiệt trùng.
Uống từ từ, từng ngụm nhỏ và chia đều trong ngày, ngay cả khi không khát, không uống nhiều nước trước khi đi ngủ.
tránh các loại thức uống
Uống có ga, nước ngọt, đồ uống có chứa cồn.
Xây dựng lối sống, tập luyện sinh hoạt lành mạnh.
Luyện tập đều đặn cả khi ở trong nhà, cường độ vừa phải, phù hợp với tình trạng sức khỏe, nên tập luyện hàng ngày, tối thiểu 30 phút mỗi ngày.
Duy trì nếp sinh hoạt lành mạnh, ngủ đủ giấc 7 đến 8 tiếng một ngày, không lạm dụng rượu bia, không hút thuốc.
Giữ tinh thần lạc quan, suy nghĩ về những điều tích cực, tránh lo lắng.
duy trì nếp sinh hoạt lành mạnh ngủ đủ sớp bảy tám tiếng một ngày không lạm dụng rượu bia không hút thuốc

rửa tay thường xuyên bằng xà phòng nước sắt khuẩn và tránh đưa tay lên mắt mũi miệng